Sáng nay, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với công an huyện Châu Đức.
Đã phong tỏa và khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân về vụ.
Hai mẹ con tử vong trong căn nhà tại đường số 6 thôn Quảng Thành 1, xã Nghĩa Thành, huyện Châu Đức.
Trước đó vào khoảng hơn 7 giờ sáng cùng ngày, hàng xóm nghe tiếng hô hoán tại căn nhà trên.
Chạy đến kiểm tra thì phát hiện hai mẹ con tử vong nên báo cơ quan công an.
Theo thông tin ban đầu, người mẹ sinh năm 1972 là giáo viên một trường tiểu học trên địa bàn.
Người con trai sinh năm 2003. Khi thời điểm xảy ra vụ việc, một người con khác của nạn nhân ngủ dậy.
Đi xuống bếp thì phát hiện mẹ của mình nằm úp mặt xuống nền gạch, nằm bất động trên vũng máu.
Đến giường ngủ của anh trai thì cháu bé phát hiện anh của mình cũng có tình trạng tương tự với vết.
Thương bị cắt trên cổ, con dao vẫn còn nằm ngay cổ nạn nhân. Lúc này cháu bé chạy ra ngoài kêu cứu.
Hàng xóm. Khi vụ án mạng xảy ra, chồng của nạn nhân.
Đã đi làm. Một số hàng xóm nhà nạn nhân nhận định nhiều khả năng nguyên nhân xảy ra vụ việc có.
Thể là do người con trai có dấu hiệu tâm thần đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến cho người mẹ tử vong rồi tự tử.